Nhận lời mời của Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Campuchia Prak Sokhon.
Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã tham dự hội nghị.
Bộ trưởng Ngoại giao Hợp tác Mekong Lan Thương tại Siem Reap, Campuchia.
Hội nghị có sự tham dự của Bộ trưởng Ngoại giao của 6 nước chung dòng sông Mekong Lan Thương.
Bao gồm Trung Quốc, Myanmar, Lào, Campuchia, Thái Lan và Việt Nam.
Tại hội nghị, các bộ trưởng ghi nhận những kết quả tích cực mà hợp tác Mekong Lan Thương.
Đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Phát biểu ý kiến tại hội nghị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh nhấn mạnh.
Hợp tác Mekong Lan Thương cần tập trung vào việc tăng cường hợp tác trong quản lý.
Và sử dụng bền vững nguồn nước sông Mekong, chú trọng thúc đẩy kết nối khu vực.
Ưu tiên hỗ trợ các nước thành viên thực hiện các dự án hạ tầng lớn.
Phát triển các hành lang kinh tế quốc tế, phát triển các hành lang kinh tế liên quốc gia.
Và nâng cao năng lực thực thi các chính sách, tạo thuận lợi cho thương mại và đầu tư.
Tăng cường hợp tác phát triển nền nông nghiệp bền vững, thích ứng với biến đổi khí hậu.
và có khả năng cạnh tranh, hỗ trợ các nước áp dụng công nghệ tiên tiến.
và hình thành chuỗi giá trị về nông nghiệp tại khu vực.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh cũng đề xuất thiết lập đường dây nóng.
Giữa sáu nước ven sông, thành lập nhóm công tác để nghiên cứu biện pháp thúc đẩy phối hợp.
Giữa hợp tác Mekong Lan Thương và Ủy hội Mekong.
Kết thúc hội nghị, các bộ trưởng đã thông qua thông cáo báo chí chung của hội nghị.
Bảng tổng hợp tình hình thực hiện các dự án thu hoạch sớm và nguyên tắc chung.
Về thành lập các nhóm công tác chuyên ngành.
Các bộ trưởng cũng nhất trí tổ chức hội nghị Bộ trưởng Mekong Lan Thương lần thứ ba.
Tại Trung Quốc năm 2017.